Tại thành phố Lạng Sơn, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia kỷ niệm 70 năm chiến thắng biên giới Thu Đông.
Tầm nhìn chiến lược của Đảng và bài học lịch sử.
Hội thảo là một trong những hoạt động thiết thực kỷ niệm 70 năm chiến thắng biên giới Thu Đông.
Đồng thời là dịp ôn lại truyền thống đấu tranh anh dũng của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Từ đó tiếp tục phát huy tinh thần yêu nước, lòng tự hào, tự tôn dân tộc, ý chí độc lập, tự chủ và khát vọng hòa bình.
Hội thảo cũng sẽ đúc rút những nhận thức sâu sắc, đầy đủ hơn tầm vóc giá trị lịch sử và hiện thực.
Cũng như những bài học kinh nghiệm quý báu từ chiến thắng biên giới Thu Đông 1955.
Để vận dụng sáng tạo vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong tình hình mới.